Tại sân vận động Làng Sen, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Nghệ An.
Phối hợp với Đoàn Thanh niên Bộ Công an tổ chức lễ phát động chiến dịch Thanh niên tình nguyện hè hai nghìn.
Với chủ đề Tuổi trẻ sáng tạo tình nguyện vì cộng đồng, chiến dịch tình nguyện hè 2018 được Đoàn Thanh niên Bộ Công an.
Tỉnh đoàn Nghệ An triển khai để các hoạt động trong chiến dịch thanh niên tình nguyện hè 2018 phát huy hiệu quả.
Tỉnh đoàn Nghệ An và Đoàn Thanh niên Bộ Công an đề nghị các cấp bộ đoàn cần bám sát kế hoạch của đoàn cấp trên.
Để triển khai các nội dung theo yêu cầu.
Bên cạnh đó, khuyến khích các cấp bộ đoàn có nhiều cách làm mới sáng tạo, thu hút đông đảo đoàn viên thanh niên và các lực lượng xã hội cùng tham gia.
Ngay sau lễ phát động, các đội thanh niên tình nguyện đã tiến hành trồng vườn cây thanh niên.
Đời đời nhớ ơn Bác Hồ tại khu di tích Kim Liên, khám và phát thuốc miễn phí cho 400 người dân xã Kim Liên.
Km kênh mương nội đồng và khánh thành hai sân chơi dành cho thiếu nhi tại xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, Nghệ An.